Một tin nhanh về an ninh trật tự, trong tối ngày 15 tháng 6, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm cho biết vừa triệt xóa băng nhóm chuyên trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Nhóm này có phương thức hoạt động theo tổ chức.
Phân công nhiệm vụ chặt chẽ và đã thực hiện trót lọt hàng loạt vụ trộm cướp manh động.
Ngày 13 tháng 6, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm khám phá vụ trộm cắp xe gắn máy xảy ra vào ngày 7 tháng 6.
Tại số nhà 384 38 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 3, bắt truy xét hai đối tượng trộm là Bùi Ngọc Quỳnh Như.
Sinh năm 1993 và Đặng Đình Hải, sinh năm 1997, và hai đối tượng tiêu thụ xe gắn máy là Nguyễn Hồng Trung.
Sinh năm 1988 và Trần Ngọc Phương, sinh năm 1980, thu giữ ba xe gắn máy và nhiều tăng vật liên quan.
Đây là nhóm đối tượng có nhiều tiền án tiền sự. Tại cơ quan công an, Hải khai nhận cùng Như gây ra vụ trộm.
Vào trưa ngày 7 tháng 6, sau đó mang về khách sạn cất giấu.
Chiều cùng ngày, Như chạy chiếc xe trộm được bàn giao cho Phương với giá 3,5 triệu đồng.
Ngoài ra, Như còn khai nhận từ đầu tháng 5 đến nay đã bán cho Trung ba chiếc xe gắn máy không giấy tờ.
Từ chứng cứ thu thập được, công an đã bắt Phương và Trung.
Ngoài ra, Hải và Như còn khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm xe gắn máy khác vào ngày 25 tháng 5.
Tại đường Huỳnh Tịnh Của, phường Võ Thị Sáu, quận 3 và ngày 10 tháng 6 trên đường Pasteur.
Sau khi xảy ra các vụ việc, đội 3 phối hợp với công an địa phương nơi xảy ra các vụ án tiến hành rà soát đối tượng nghi vấn.
Theo đó xác định thêm ba đối tượng trong băng nhóm trộm cắp và tiêu thụ tài sản gồm Nguyễn Quốc Viễn, sinh năm 2000, Trần Giao Huy, sinh năm 2001 và một đối tượng tên Lợi.
Công an xác định thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi.
Sau khi trộm được xe đã rã phương tiện để tiêu thụ nhiều nơi, đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Đồng thời nhóm tiêu thụ tài sản cũng nhận tiêu thụ của nhiều băng nhóm trộm khác trên địa bàn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.